Diễn biến thị trường trái phiếu chính phủ tháng 2 năm 2019 cho thấy, giá trị vốn huy động trên thị trường sơ cấp cũng như giao dịch trên thị trường thứ cấp đều giảm so với tháng 1 năm 2019, trong đó giá trị huy động giảm mạnh.
Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX cho biết, trong tháng 2 năm 2019 đã tổ chức được 10 phiên đấu thầu trái phiếu chính phủ, huy động được 18.850 tỷ đồng, giảm 48% so với tháng 1 năm 2018.
Trong đó, tất cả trái phiếu huy động được đều do Kho bạc Nhà nước phát hành, tỷ lệ giá trị trúng thầu so với giá trị gọi thầu đạt 85,7%, khối lượng đặt thầu trái phiếu chính phủ tháng 2 gấp 3,5 lần so với khối lượng gọi thầu.
Trên thị trường trái phiếu chính phủ thứ cấp, tháng 2 năm 2019, tổng khối lượng giao dịch theo phương thức thông thường đạt 628 triệu trái phiếu, giá trị giao dịch đạt hơn 68.000 tỷ đồng, giảm 10% so với tháng 1.

Tổng khối lượng giao dịch mua bán lại đạt 759 triệu trái phiếu, giá trị giao dịch đạt 76.700 tỷ đồng, giảm 6,2% so với tháng 1 năm 2015.